Kính thưa quý vị, phạm nhân Vương Trọng Hưng đã bị bắt tại bến xe miền Tây, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi phạm nhân này trốn khỏi trại giam Mỹ Phước và định bắt xe tiếp tục bỏ trốn.
Trước đó, vào ngày 18 tháng 1, phạm nhân Vương Trọng Hưng khi đang lao động bên ngoài.
Tại đội 18, khu lao động dạy nghề trại giam Mỹ Phước.
Đóng ở thị trấn Mỹ Phước, huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang.
Trong lúc lao động, Hưng đã lợi dụng sơ hở của cán bộ quản giáo nên bơi qua sông bỏ trốn.
Hưng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bị bắt vào tháng 11 năm 2000.
Và bị tòa án tuyên phạt 13 năm tù, đang chấp hành án tù tại trại giam Mỹ Phước.
Hưng đang chấp hành án tù được 3 năm, đến ngày 18 tháng 1 thì bỏ trốn.
Sau đó, Đại tá Lê Bá Thụy, giám thị trại giam Mỹ Phước đã ra quyết định truy nã Hưng.
Đến ngày 19 tháng 1, Hưng đang bỏ trốn tại bến xe miền Tây thành phố Hồ Chí Minh thì bị bắt giữ.
Hiện Hưng đang được cảnh sát đưa lại về trại giam Mỹ Phước để phục vụ cho công tác điều tra.

Hành quyết định thu hồi giấy phép kinh doanh vận tải bằng xe ô tô không thời hạn đối với công ty này.
Về nội dung thông tin trên mạng liên quan đến Thành Bưởi, đề nghị Sở Thông tin và Truyền thông thành phố.
Và hỗ trợ kỹ thuật ngăn chặn các thông tin nêu trên đến ngày 3 tháng 2 năm 2024.
Trước đó, cũng fanpage này đăng tải thông báo về việc chạy tuyến thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ.
Bắt đầu từ 11 giờ ngày 18 tháng 1 và cũng dùng số điện thoại đường dây nóng quen thuộc của hãng cho hành khách đặt vé.
Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải.
Thành phố Cần Thơ khẳng định không cấp phép cho Thành Bưởi.
Tuy nhiên, việc Yên Phong sử dụng fanpage của Thành Bưởi để kêu gọi người dân đi lại bằng xe Yên Phong.
Đang gây hiểu lầm và có thể dẫn đến nhiều hệ lụy.
Chi cục Kiểm lâm Thành phố Hồ Chí Minh vừa phối hợp với Ban quản lý vườn quốc gia U Minh Thượng tỉnh Kiên Giang.
Thả 24 động vật hoang dã về môi trường tự nhiên.
Động vật hoang dã trên thuộc 10 loài, trong đó có một số loài như rùa nang, rùa hộp lưng đen.
Chùa Ba G, Tràng Đất.
Mèo rừng, chim cao cát bụng trắng.
Số động vật hoang dã trên do người dân tự nguyện bàn giao cho Chi cục Kiểm lâm tp Hcm.
Sau thời gian cứu hộ, chăm sóc theo quy định, số động vật hoang dã trên được lực lượng chức năng thả về vườn quốc gia U Minh Thượng.
Trong số động vật hoang dã thả về môi trường tự nhiên lần này có con trăn đất nặng khoảng 58 kg.
dài khoảng 4 mét, tên khoa học là Python bivittatus.
Do một người dân ở huyện Bình Chánh tự nguyện bàn giao cho Chi cục Kiểm lâm tp Hcm. Trước khi thả là cho ăn
Vào tháng 8 năm 2023. Trước đó một tuần, Chi cục Kiểm lâm tp Hcm.
Phối hợp với khu bảo tồn thiên nhiên, văn hóa Đồng Nai thả 41 cá thể động vật hoang dã về môi trường tự nhiên.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Lực lượng công an các tỉnh thành phía Nam đã đồng loạt ra quân tấn công trấn áp quyết liệt.
Các loại tội phạm, lập nhiều chiến công thành tích xuất sắc, bắt giữ các đối tượng là đầu lậu.
Vận chuyển mua bán trái phép các loại pháo nổ với số lượng cực lớn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, chỉ trong 11 tháng năm 2023, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 45 vụ.
Bắt giữ 78 đối tượng, thu giữ hơn 9 tấn pháo các loại, khởi tố 16 vụ, 36 đối tượng.
Xử lý vi phạm hành chính 22 vụ, 26 đối tượng.
Cụ thể, vào ngày 12 tháng 11 năm 2023, Công an huyện Củ Chi đã bắt.
Quả tang Hà Xuân Châu và Trần Kim Giàu về hành vi vận chuyển buôn bán hàng cấm.
Là pháo nổ với số lượng lớn từ biên giới Campuchia về khu vực huyện Củ Chi.
Sau đó phân phối pháo nổ cho các đầu mối tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành khác.
Thông qua dịch vụ gửi hàng bằng xe khách.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của đối tượng là đối tượng sử dụng xe ô tô.
Sau đó mua tại cửa khẩu về cất giấu tại các huyện và ở huyện Củ Chi. Thì.
Võ Đình Giác, Trần Đình Phú và Trương Giang Nam về hành vi buôn lậu pháo hoa nổ số lượng lớn.
Tang vật thu giữ là hơn 288 kg pháo nổ cùng nhiều phương tiện liên quan.
Những chiến công, thành tích đặc biệt xuất sắc của lực lượng công an đã thể hiện sức mạnh.
Của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và tinh thần chủ động, đấu tranh, tấn công.
Trấn áp quyết liệt các loại tội phạm, đặc biệt là các loại tội phạm manh nha hoạt động mạnh.
Trong dịp Tết Nguyên đán năm 2024 sắp tới và góp phần giữ vững trật tự an toàn xã hội.
Bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Thời gian qua, mặc dù các lực lượng chức năng đã tăng cường công tác tuyên truyền phòng ngừa.
Tuy nhiên, tình hình vi phạm pháp luật và tội phạm về mua bán người trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Vẫn có diễn biến phức tạp, xu hướng gia tăng với tính chất là thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Xảo quyệt, có sự cấu kết chặt chẽ giữa các đối tượng ở trong nước với nước ngoài.
Đặc biệt là xuất hiện các đường dây phạm tội.
Mua bán người với các thủ đoạn giới thiệu công việc làm, việc nhẹ lương cao.
Để lừa các thiếu nữ bán vào các cơ sở kinh doanh núp bóng hoạt động mại dâm lừa đảo.
Qua công tác đấu tranh của lực lượng công an tỉnh Bình Dương cho thấy.
Tội phạm và vi phạm pháp luật về mua bán người còn liên quan đến nhiều hành vi vi phạm pháp luật khác.
Như bắt giữ người trái pháp luật, cưỡng đoạt tài sản, trộm cắp tài sản, ma túy, mại dâm.
Thủ đoạn của các đối tượng là dùng tên tuổi, địa chỉ giả, liên lạc chủ yếu qua mạng xã hội như Zalo, Facebook.
Không hẹn gặp trực tiếp mà liên lạc qua điện thoại để dụ dỗ.
Hứa hẹn đưa nạn nhân đến làm việc những nơi thường không có địa chỉ cụ thể.
Sau khi bị lệ thuộc thì đối tượng Ý này sẽ dụ dỗ và tìm cách để đưa các đối tượng nghiện này qua các cái người bị hại này qua biên giới bằng đường mòn.
Bằng đường tiểu ngạch.
Để mà sang công ty của Ý để mà làm việc.
Và tại đây thì Ý sẽ có cái hành vi như là cưỡng bức lao động, rồi bắt giữ đánh đập.
Khi mà các cái người bị hại này không thực hiện hay yêu cầu hoặc là ép buộc các bị hại này phải liên hệ với gia đình để đưa tiền chuộc qua và chuộc các bị hại này về.
Nếu như trong.
Quá trình làm việc mà các bị hại này trốn khỏi nơi làm việc quay trở về Việt Nam.
Thì đối tượng Ý này cùng đồng bọn sẽ đi tìm và bắt giữ các cái người bị hại này lại.
Và yêu cầu phải là gia đình đem tiền chuộc lên thì đối tượng Ý cùng đồng bọn này mới thả ra.
Qua đấu tranh triệt xóa các chuyên án cho thấy, thủ đoạn của các đối tượng là tìm các bị hại có hoàn cảnh khó khăn, đang cần tìm việc làm.
Nhất là các thiếu nữ độ tuổi từ 18 đến 25 có nhu cầu tìm việc nhẹ lương cao thông qua các ứng dụng mạng xã hội.
Sau đó, các đối tượng sẽ dùng nhiều thủ đoạn dụ dỗ, lôi kéo nạn nhân, làm công việc nhẹ, hứa hẹn với mức lương cao, trung bình từ 20 đến 25 triệu đồng một tháng.
Khi các nạn nhân sập bẫy thì các đối tượng tổ chức xe đưa đón người về để giam giữ trong thời gian đợi bán vào các cơ sở kinh doanh karaoke.
Massage trá hình, hoạt động mại dâm, kích dục.
Trong thời gian bị giam giữ, nếu nạn nhân chống cự.
Bỏ trốn sẽ bị trói, đánh đập và đe dọa bán sang Campuchia.
Đây là nhóm đối tượng do Đặng Công Tính, sinh năm 2003, trú tại tỉnh Phú Yên cầm đầu.
Để có tiền tiêu xài, Tính và các đối tượng không có nghề nghiệp ổn định, giả làm người có nhu cầu mua các nữ tiếp viên.
Sau đó cướp lại của các đối tượng môi giới để bán cho các quán karaoke, massage.
Là có một cái đường dây nó thực hiện một nhóm như là tổ chức là hợp đồng.
Là mua bán xong chọn địa điểm giam giữ, phân công người giam giữ.
Rồi sau đó là kết hợp với một cái nhóm mà chuyên đưa người sang Campuchia.
Qua điều tra được biết, đây là nhóm mua bán người hoạt động có tính chất manh động.
Tinh vi, phức tạp dưới nhiều hình thức, liên kết với nhau trên nhiều tỉnh, thành phố.
Có sự phân công vai trò nhiệm vụ cho từng đối tượng.
Một số đối tượng trước đây từng là nhân viên công ty đòi nợ thuê.
Cấu kết với đối tượng trong nước và đối tượng người Việt ở nước ngoài để dụ dỗ, lôi.
Kéo các bé gái bán vào các cơ sở karaoke, massage.
Hoặc đưa qua biên giới bán vào các tụ điểm hoạt động phi pháp.
Cơ quan công an khuyến cáo rằng là nếu như có nhu cầu tìm việc làm.
Người dân nên lựa chọn những cơ sở giới thiệu việc làm uy tín.
Nên có cái bước tìm hiểu trước đối với những cái cơ sở, những cái lĩnh vực.
Cái ngành mà bản thân muốn làm để mà có cái sự tìm hiểu, chuẩn bị.
Trong thời gian tới, Công an tỉnh Bình Dương sẽ tiếp tục tăng cường công tác nắm tình hình.
Triển khai quyết liệt các kế hoạch tấn công trấn áp mạnh tội phạm.
Bảo đảm giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Chương trình An ninh 24 giờ tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Vào ngày hôm nay trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết quan điểm của Việt Nam về việc.
Trung Quốc chiếm đoạt Hoàng Sa năm 1974, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng nêu rõ, Việt Nam.
Có đầy đủ cơ sở pháp lý và bằng chứng lịch sử để khẳng định chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần.
Đảo Hoàng Sa và Trường Sa. Trong đó, chủ quyền của Việt Nam đối với Hoàng Sa được xác lập ít nhất từ.
Thế kỷ 17, phù hợp với luật pháp quốc tế và được các nhà nước kế tiếp nhau của Việt Nam thực hiện.
Một cách hòa bình, liên tục, công khai. Mọi hành động sử dụng vũ lực hoặc đe dọa sử dụng vũ lực.
Trong quan hệ quốc tế, đặc biệt là việc sử dụng vũ lực để giải quyết các tranh chấp về chủ quyền lãnh.
Thổ trong quan hệ giữa các quốc gia là hoàn toàn đi ngược lại các nguyên tắc cơ bản của hiến.
Chương Liên Hợp Quốc và vi phạm nghiêm trọng luật pháp quốc tế, không thể tạo ra danh nghĩa chủ quyền.
Cũng như không thể làm thay đổi sự thật chủ quyền đối với quần đảo Hoàng Sa thuộc về Việt Nam.
Sau 1,5 ngày nghị án, chiều ngày 20 tháng 1, Hội đồng xét xử sơ thẩm vụ án hình sự khủng bố nhằm.
Chống chính quyền nhân dân, khủng bố, tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép, che giấu.
Tội phạm xảy ra tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk đã tuyên án đối với 100 bị cáo về các tội danh.
Khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, khủng bố, tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép.
Che giấu tội phạm. Sau khi xem xét khách quan toàn diện vụ án, các tình tiết tăng nặng, tình tiết giảm nhẹ.
Thực hiện chính sách nhân văn của Đảng và Nhà nước, khoan hồng của pháp luật nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt 10 án tù chung thân về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Đối với các bị cáo Isonia cư trú tại Bắc Carolina của Hoa Kỳ, bị cáo đóng vai trò chủ chốt.
Chỉ huy là Hờ Quê Nê Ban, trú tại buôn Sút Mơ Đưng, xã Cư Xuê, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Bị cáo đóng vai trò chủ chốt, chỉ huy Ito Ayun, Ichanh Nie, Ichunie, Itim Nie, Ichunie, Nay Yên.
Isat Siu, Ijop Mlo cùng chú tại tỉnh Đắk Lắk. Các bị cáo bị kết án cùng tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân gồm.
Ifonie, Izon Kabur, Izon Arun, Idak Kabur, Iking Liang bị tuyên phạt mỗi người 20 năm tù.
Các bị cáo Nay Tam, Nay Dương bị tuyên phạt mỗi người 19 năm tù, các bị cáo còn lại nhận mức án thấp nhất từ 9 tháng tù giam.
Hội đồng xét xử cũng tuyên 92 bị cáo trong vụ án phải có trách nhiệm bồi thường dân sự đối với các cơ quan.
Tổ chức cá nhân bị thiệt hại về vật chất và tinh thần.
Liên quan đến vụ cướp ngân hàng xảy ra vào trưa ngày 19 tháng 1 trên địa bàn huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Công an huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế cùng với các đơn vị nghiệp vụ vừa bắt giữ hai nghi phạm trong vụ cướp.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Trần Đông Lập, chú huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam và Đặng Văn Được, chú thành phố Huế.
Qua đấu tranh bước đầu, hai đối tượng khai nhận do nợ nần nên đã bàn nhau đi cướp tài sản.
Vào khoảng 10 giờ ngày 19 tháng 1, hai đối tượng đã xông vào một chi nhánh.
Ngân hàng Agribank ở xã Duy Hòa, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Dùng hung khí khống chế bảo vệ và nhân viên của ngân hàng để cướp tiền.
Khi phát hiện tiếng chuông báo động của ngân hàng, cả hai đối tượng đã hoảng sợ và bỏ chạy.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị vừa phối hợp với các lực lượng phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng có hành vi tàng trữ vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tối ngày 18 tháng.
1 tại km 72 800 quốc lộ 9 thuộc địa phận thôn Làng Vây, xã Tân Long, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm chủ trì phối hợp với đồn biên phòng Thuận.
Đội trinh sát đặc nhiệm Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị, đoàn 2 Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng bắt quả tang hai đối tượng Đinh Xuân Chiến và Nguyễn Hữu Đại.
Cùng chú tại tỉnh Quảng Bình, đang có hành vi tàng trữ vận chuyển trái phép 9.400 viên nén màu hồng nghi là ma túy tổng hợp.
Bước đầu các đối tượng khai nhận số viên nén trên là ma túy tổng hợp do cả hai đối tượng mua từ một đối tượng người Lào không rõ lai lịch để vận chuyển ra Quảng Bình tiêu thụ. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ còn 20 ngày nữa là chúng ta đón Tết Nguyên đán Giáp Thìn. Đây chính là thời điểm mà hoạt động mua sắm sôi động, nhộn nhịp nhất trong năm.
Thời điểm này thì các chợ truyền thống bắt đầu tăng lượng hàng hóa để phục vụ nhu cầu của người dân trong dịp Tết và nguy cơ cháy nổ vì thế cũng tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Hiện các lực lượng chức năng đang tăng cường triển khai các biện pháp nhằm đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại các chợ trên địa bàn. Và sau đây sẽ là ghi nhận trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Câu mắc dây điện chẳng chịt, không có bọc cách nhiệt đảm bảo an toàn, bố trí hàng hóa ngay sát ổ điện, bố trí cả bàn thờ thắp nhang ngay trong khu vực bán hàng.
Tự ý cơi nới, lấn chiếm hành lang thoát nạn, nhiều hộ kinh doanh vàng mã không trang bị bình chữa cháy.
Rất nhiều lỗi vi phạm đã được các đoàn kiểm tra phát hiện qua đợt kiểm tra điều kiện đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại các chợ trên địa bàn vừa qua.
Khi lực lượng chức năng đến kiểm tra nhắc nhở, các hộ kinh doanh mới nhận thức được và tìm cách khắc phục.
Bình chữa cháy không có, đem về nhà bán nít rồi, giờ nghỉ bán nít xách xuống lại.
Bây giờ cái đó thì cô cũng hơi sơ ý, thì bây giờ là chiều nay cô sẽ luồn hết tất cả và cô sẽ đưa nó ra xe. Chiều nay là đi mua dây điện để mà luồn vô.
Tết Nguyên đán đang tới gần, thời điểm này các chợ truyền thống bắt đầu tăng lượng hàng hóa phục vụ nhu cầu của người dân trong dịp Tết.
Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy, ban quản lý các chợ đã trang bị đầy đủ các phương tiện chữa cháy xung quanh khuôn viên chợ.
Các gian hàng trong chợ cũng được sắp xếp, bố trí một cách khoa học.
Những gian hàng có nguy cơ cháy nổ cao như đồ gia dụng, vàng mã đều được ban quản lý bố trí bên ngoài khu chợ chính.
Đặc biệt, tiểu thương buôn bán trong chợ ngày càng nhận thức được tầm quan trọng của công tác phòng cháy chữa cháy, từ đó chủ động triển khai nhiều biện pháp phòng cháy chữa cháy.
Bên cạnh những mặt tích cực, công tác phòng cháy chữa cháy tại các chợ truyền thống vẫn còn nhiều điểm tồn tại, hạn chế.
Trong đó một số lỗi cơ bản như bố trí hàng hóa lấn chiếm hành lang thoát nạn, sắp xếp hàng hóa ngay sát hệ thống điện.
Nhiều tiểu thương còn tự ý câu mắc dây điện mà không có ống nhựa bảo vệ.
Bên cạnh đó, thực hiện quy định của ban quản lý chợ, đa số các tiểu thương đã trang bị bình chữa cháy xách tay.
Tuy nhiên, nhiều tiểu thương không để bình chữa cháy ở khu vực kinh doanh để dễ dàng sử dụng mà đem cất kỹ trong kho hàng.
Qua công tác kiểm tra, đoàn kiểm tra đã kịp thời tuyên truyền, hướng dẫn tiểu thương khắc phục các vấn đề trên để đảm bảo an toàn trong quá trình kinh doanh buôn bán.
Lực lượng công an, quân sự, ban vệ phố phối hợp với ban lý chợ đảm bảo các biện pháp để phòng cháy chữa cháy ở khu vực chợ Diêm.
Thứ nhất là tập trung kiểm tra về bảo trì cái hệ thống phòng cháy cháy của chợ.
Thứ hai nữa là bổ sung các trang thiết bị dụng cụ phòng cháy cháy như là bình chữa cháy, kìm cắt, rồi xà beng, các dụng cụ khác.
Thứ ba nữa là phải tuyên truyền vận động các tiểu thương sử dụng cái nguồn điện phải đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Tiếp theo nữa là sự tuyên truyền vận động các hộ không được thờ cúng cũng như là thắp hương, đốt vàng mã ở khu vực kinh doanh cũng như trong khu vực chợ.

Với phương châm phòng cháy hơn chữa cháy, những nỗ lực của chính quyền địa phương cũng như các lực lượng chức năng nhằm bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy cho các hộ kinh doanh cũng như hoạt động mua sắm của người dân, nhất là khi Tết đến xuân về.
Tuy nhiên, hơn ai hết, ý thức của các tiểu thương vẫn là điều quan trọng nhất.
Trong quá trình buôn bán, mỗi hộ kinh doanh cần phải luôn đề cao cảnh giác, tuyệt đối không chủ quan lơ là, thực hiện tốt các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Có như vậy mới góp phần đảm bảo an ninh trật tự, an toàn phòng cháy chữa cháy để mọi người, mọi nhà cùng đón một năm mới bình an, hạnh phúc trọn vẹn.
Tuy nhiên thì vẫn có nhiều ý kiến ủng hộ giữ xếp loại trong bằng tốt nghiệp trung học cơ sở để đảm bảo tính công bằng và khuyến khích học sinh nỗ lực.
Bên cạnh đó thì cũng có nhiều ý kiến lại ủng hộ việc bỏ xếp loại bởi việc này sẽ phần nào giảm áp lực đối với học sinh.

Kỳ thi vào lớp 10 không còn xa, áp lực thi cử ngày càng cao. Tuy nhiên, việc bỏ xếp loại tốt nghiệp trung học cơ sở cũng phần nào giảm áp lực cuối cấp.
Theo em thì khi mà giáo dục càng ngày càng phát triển và các bạn học sinh càng ngày càng có nhiều áp lực hơn và các bạn ấy không thể nào mà cân bằng được hết tất cả mọi việc.
Nên em nghĩ việc bỏ xếp loại học sinh thì sẽ giảm bớt áp lực cho các bạn đấy và các bạn có thể thoải mái đến trường hơn.
Không chỉ học sinh mà bỏ xếp loại giỏi, khá, trung bình của bằng tốt nghiệp trung học cơ sở cũng được nhiều giáo viên ủng hộ bởi điều này phù hợp với chương trình giáo dục phổ thông mới khi đánh giá học sinh theo hướng năng lực và phẩm chất.
Theo tôi thì cái việc mà bỏ xếp loại cho cái bằng tốt nghiệp trung học cơ sở là rất là phù hợp với cái chương trình giáo dục phổ thông mới.
Thứ nhất là trong học bạ của con thì ở từng năm học cũng đã đánh giá về học lực cũng như là hạnh kiểm rồi.
Và khi mà các con chuyển cấp thì các con cũng sẽ được trả cái học bạ cùng với cái bằng tốt nghiệp đó.
Và thứ hai nữa là cái việc mà bỏ xếp loại bằng tốt nghiệp thì nó cũng dần xóa bỏ cái thói quen đó là đánh giá học sinh thông qua cái văn bằng.
Và lúc đó thì sẽ đánh giá thực chất cái năng lực của học sinh, nó cũng phù hợp với cái việc là vị trí.
Lo ngại khi bỏ xếp loại tốt nghiệp sẽ ảnh hưởng đến động lực học tập, phấn đấu của học sinh.
Bởi vì là các con sẽ vẫn còn cái khoảng, nếu như mà mình xếp loại vào cái thời điểm mà ở giữa năm chẳng hạn hoặc đầu năm.
Thì cả một cái quãng thời gian về sau, có những học sinh các con vẫn có cái cơ hội để nỗ lực, để rèn luyện thêm và để khẳng định mình.
Thì nên là đánh giá vào cuối năm.
Và nữa là.
Ngoài cái việc mà các con thực hiện những nhiệm vụ lên lớp ra thì vẫn còn một cái yếu tố nữa là cái chuyên cần. Đấy, cái chuyên cần.
Thì nếu như mà con đánh giá rồi thì sẽ dẫn đến cái tâm lý là mình bị áp lực thi vào 10.
Cho nên là mình nghỉ học buổi này, mình nghỉ học buổi kia.
Thì dẫn đến là sẽ không hoàn thành cái chương trình của mỗi một bộ môn của chương trình lớp 9.
Đấy, thì theo tôi là mình nên đánh giá vào thời điểm là cuối năm học, khi mà các con đều hoàn thành chương trình của từng bộ môn một.
Một điểm mới so với trước là tăng số lần xét tốt nghiệp trong một năm.
Sở Giáo dục và Đào tạo các tỉnh thành sẽ quyết định số lần xét tốt nghiệp của địa phương nhưng không quá hai lần một năm.
Trong đó lần thứ nhất phải thực hiện ngay sau khi kết thúc năm học.
Lần hai phải hoàn thành trước khi khai giảng năm học mới.
Hiện nay các tỉnh, thành phố trên cả nước đang thực hiện công tác thi tuyển sinh vào lớp 10.
Theo hình thức kiểm tra đánh giá năng lực một số môn nên cũng nhiều ý kiến cho rằng.
Việc kết quả xếp loại của bằng tốt nghiệp không còn ý nghĩa đến học sinh khi tham gia học ở các cấp cao hơn.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Trị vừa tiến hành khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt bị can và lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với Đào Xuân Hùng.
Trú tại thành phố Đông Hà về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Căn cứ và kết quả điều tra mở rộng vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Ủy ban Nhân dân phường 5, thành phố Đông Hà, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Trị.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Quảng Trị.
Chi nhánh thành phố Đông Hà.
Từ kết quả điều tra, cơ quan chức năng xác định Đào Xuân Hùng, cán bộ của Văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Quảng Trị.
Chi nhánh thành phố Đông Hà đã thiếu trách nhiệm trong quá trình kiểm tra, thẩm định hồ sơ, tham mưu.
Xác nhận điều kiện cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất gây hậu quả thiệt hại số tiền 5,3 tỷ đồng cho nhà nước.
Với hành vi buôn lậu sữa, Nguyễn Văn Nam trú tại quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng khởi tố và bắt tạm giam.
Đồng thời thì đối tượng đã bị di lý từ Hà Nội vào Đà Nẵng để phục vụ công tác điều tra.
Phòng Cảnh sát Kinh tế vào cuộc điều tra xác định Nguyễn Văn Nam.
Đã sử dụng giấy tờ của người khác để thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải 7.
Đăng ký tại địa chỉ xã Nghi Phú, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An để lấy tư cách pháp nhân.
Tuy nhiên, trên thực tế thì công ty không hoạt động và không có trụ sở như đã đăng ký.
Vào ngày 24 tháng 2 năm 2023, Nam lấy pháp nhân công ty vận tải 7 thực hiện các thủ tục hải quan nhập khẩu hàng hóa về Việt Nam qua cảng Đà Nẵng, khai báo hàng hóa là phụ gia sơn loại bột.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, nghi vấn lô hàng khai báo gian dối để hoàn tất thủ tục thông quan.
Phòng Cảnh sát Kinh tế cùng với các đơn vị chức năng thuộc lực lượng hải quan đã kiểm tra và phát hiện toàn bộ số hàng hóa trong container là sản phẩm sữa.
Các loại với hơn 3.500 thùng, không phải phụ gia sơn bột như đã khai báo.
Tổng giá trị hàng hóa gần 2 tỷ đồng. Hiện phòng cảnh sát kinh tế đang tiếp tục điều tra mở rộng.

Thực hiện kế hoạch phá chuyên án đấu tranh với đường dây mua bán, vận chuyển trái phép pháo nổ qua biên giới.
Sáng nay tại khu vực gần cột mốc 106 thuộc địa bàn xã Tân Hà, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Lực lượng phá án đã bắt quả tang Đỗ Văn Bình, đối tượng chính trong chuyên án.
Trú tại huyện Bến Cầu, đang vận chuyển một thùng pháo hoa nổ có trọng lượng 30 kg mang nhãn hiệu nước ngoài từ Campuchia vào Việt Nam.
Tiếp tục khai thác đối tượng và mở rộng chuyên án thì lực lượng phá án đã phát hiện.
Bốn địa điểm có pháo hoa nổ nằm rải rác trong dãy mì và dãy cao su, tổng số pháo hoa nổ thu giữ được là khoảng 250 kg.
Bình khai nhận là vận chuyển số pháo trên cho một người phụ nữ sinh sống tại ấp Tân Lâm, xã Tân Hà, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh để lấy tiền công.
Lực lượng đấu tranh chuyên án đang tiếp tục khai thác mở rộng điều tra và tiến hành các thủ tục xử lý đối tượng và tang vật theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, bằng thủ đoạn mua bán đông trùng hạ thảo giá rẻ và các sản phẩm nhượng quyền, đối tượng Nguyễn Dương Kiều Vi đã lừa thành công nhiều người với tổng số tiền lên đến 30 tỷ đồng.
Đáng nói là thủ đoạn mà các đối tượng lừa đảo sử dụng để dẫn dụ nạn nhân thực sự là không mới, nhưng vẫn có những bị hại sập bẫy với số tiền hàng tỷ đồng.
Khoảng tháng 1 năm 2024, Công an quận Đống Đa nhận được đơn trình báo của một nạn nhân tố cáo Nguyễn Dương Kiều Vi đã lừa đảo của mình 2,6 tỷ đồng.
Nạn nhân quen Vi qua mạng xã hội và cả tin vào những kiến thức, bài học kinh doanh của Vi chia sẻ nên đã liên hệ để nhờ Vi hỗ trợ góp vốn trong việc kinh doanh.
Sự nhẹ dạ cả tin này đã khiến nạn nhân sập bẫy lừa đảo của Vi.
Đối với mỗi nạn nhân thì chị này lại có một cái kịch bản để lừa khác nhau.

Em thì em đang kinh doanh thì chị này sẽ lừa em ở trên cái khía cạnh kinh doanh và đầu tư.
Tại cái thời điểm đấy em đang kinh doanh đông trùng hạ thảo.
Thì chị này có mồi chài em bằng cái phương thức là chị đấy cho em cái nguồn nhập đông trùng giá sỉ tận gốc.
Còn chị đây có giới thiệu cho em là cái nguồn đấy cả Việt Nam người ta chỉ xỉ cho có hai người thôi.
Nếu như chị giới thiệu cho em thì em là người thứ ba.
Cũng bằng hình thức thủ đoạn như vậy, đối tượng Vi đã liên tục vẽ ra các dự án với lợi nhuận cao, mức đầu tư thấp để dụ dỗ con mồi tham gia đầu tư.
Chỉ bằng việc lên mạng xã hội, sau đó lập nhiều tài khoản ảo, tạo vỏ bọc là người thành đạt để chia sẻ, trao đổi những bài học làm giàu.
Nguyễn Dương Kiều Vi đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều nạn nhân với tổng số tiền khoảng 30 tỷ đồng.
Mình có nền tảng rồi và mình dùng cái nền, chứ là không phải là xây dựng cái đó để đi lừa.
Mà là do mình có cái nền tảng rồi thì khi mà mình nói chuyện thì mình tất nhiên là mình cũng có những cái ảnh hưởng nhất định. Dạ.
Còn lúc làm cái thương hiệu đó đâu ai nghĩ là nó sẽ sập hay là nó sẽ bị gặp khó khăn đâu.
Thông qua việc nhận tiền mua nấm đông trùng hạ thảo và các thương hiệu nhượng quyền, Vi tiếp tục dùng tài khoản trên các trang mạng xã hội lôi kéo, dụ dỗ nạn nhân khác vào các thương vụ mua sắm mà Vi tự tạo ra.
Theo luật sư Hoàng Xuân Quang, hành vi này của đối tượng Nguyễn Dương Kiều Vi có dấu hiệu của tội lừa đảo.
Theo quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi năm 2019.
Theo quan điểm của cá nhân tôi, với các việc mà mua bán hàng hóa trên mạng thì đấy là một không gian ảo.
Chúng ta cũng không tiếp cận được các cái thông tin về sản phẩm thực tế, về đối tượng tham gia mua bán thực tế với chúng ta là ai.
Thế nên là chúng ta cần phải có cái sự tìm hiểu một cách kỹ lưỡng đối với những người mà bán hàng trên cái không gian mạng đó.
Và cần thiết là chúng ta cũng phải yêu cầu họ cung cấp các cái chứng cứ chứng minh.
Về đăng ký kinh doanh, về hàng hóa, về kho bãi trong việc họ lưu giữ hàng hóa để tạo thêm cái niềm tin về việc là có sản phẩm thực tế có thể mua bán cho chúng ta.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa cũng đã bắt giữ Lý Kim Yến là trợ lý và cũng là người giúp sức cho Vi trong các hoạt động lừa đảo.
Theo công an quận Đống Đa, đây là vụ việc có nhiều bị hại cư trú tại nhiều tỉnh thành khác nhau.
Số lượng lừa đảo lớn nên đơn vị đang tiếp tục đấu tranh với các đối tượng, mở rộng vụ án.
Để làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Bản chất là những người bị hại là không hề biết gì về nhân thân lai lịch của đối tượng.
Những người bị hại của các số đối tượng này lừa đảo thì nó trải dài trên khắp cả nước.
Cái khó khăn mà để truy tìm được cái người bị hại để lấy thông tin để có căn cứ để xử lý đối tượng.
Thì hiện nay chúng tôi cũng tìm được một số bị hại nhưng còn nhiều bị hại khác là chưa thể liên hệ để làm việc được.
Để phục vụ công tác điều tra mở rộng, Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội cũng đã ra thông báo.
Những ai là bị hại của Nguyễn Dương Kiều Vi và đồng phạm đề nghị liên hệ tới đại diện cơ quan điều tra.
Theo số điện thoại đang hiện trên màn hình để được hướng dẫn và giải quyết theo quy định của pháp luật.
Xin được chuyển sang những tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Trước diễn biến phức tạp của thị trường vàng thì Ngân hàng Nhà nước đề nghị một số bộ ngành phối hợp.
Trong công tác quản lý nhằm hạn chế tình trạng đầu cơ và trục lợi.
Ngân hàng Nhà nước đề nghị Bộ Tài chính tăng cường hướng dẫn, kiểm tra và thanh tra việc chấp hành các quy định.
Đối với việc phát hành sử dụng hóa đơn chứng từ trong hoạt động kinh doanh mua bán vàng.
Xử lý nghiêm các hành vi phát hành, sử dụng hóa đơn bất hợp pháp.
Với Tổng cục Quản lý Thị trường, Bộ Công Thương cần tăng cường thanh tra, kiểm tra, giám sát thị trường.
Đặc biệt trong hoạt động mua bán vàng nguyên liệu và vàng miếng.
Ngoài ra, Ngân hàng Nhà nước cũng đề nghị Bộ Công an phối hợp để hạn chế tình trạng một số doanh nghiệp lợi dụng giá vàng tăng cao.
Có hành vi đầu cơ trục lợi, nhập lậu vàng qua biên giới, gây xáo trộn thị trường.
Bộ Công Thương dự kiến sức mua trong năm nay có thể tăng trên 10% so với cùng kỳ năm trước.
Nguồn cung các mặt hàng thiết yếu cũng được các doanh nghiệp chủ động chuẩn bị từ rất sớm.
Với lượng hàng dự trữ là từ 10 đến 25.
Tăng so với cùng kỳ.
Theo Bộ Công Thương, trong bối cảnh kinh tế còn khó khăn.
Để kích cầu tiêu dùng trong nước thì nhiều doanh nghiệp, sở công thương các địa phương.
Như thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã nỗ lực làm việc với nhiều đơn vị.
Dựa trên các mục tiêu chính: bình ổn thị trường, tổ chức chương trình khuyến mại.
Kết nối cung cầu, đặc biệt chú ý liên kết vùng phối hợp tỉnh thành khác.
Để tạo nguồn hàng ổn định cho số lượng và đảm bảo chất lượng tốt nhất phục vụ cho nhu cầu của người dân.
Gần 10 trong số 34 đơn vị đầu mối kinh doanh xăng dầu nợ thuế với số tiền lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Việc thu hồi nợ thuế gặp khó vì cơ quan thuế không nắm được dòng tiền của doanh nghiệp.
Là thông tin đáng chú ý tại cuộc họp báo thường kỳ quý 4 của Bộ Tài chính.
Thông tin về tình trạng doanh nghiệp xăng dầu nợ thuế được ông Mai Sơn.
Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Thuế Bộ Tài chính cho biết, tại họp báo thường kỳ quý 4.
Của Bộ Tài chính.
Cụ thể, trong 34 doanh nghiệp đầu mối xăng dầu, có gần 10 doanh nghiệp nợ thuế.
Nhiều đơn vị nợ lên tới hàng nghìn tỷ đồng, phần lớn là nợ thuế bảo vệ môi trường.
Với 34 đơn vị, gần 10 đơn vị hiện nay là đang có cái nợ.
Và trong cái số nợ thì Tổng cục Thuế cũng đã đánh giá.
Trước hết thì doanh nghiệp thì được phép là tự khai, tự tính, tự nộp theo quy định.
Tại Luật Quản lý thuế.
Và cơ quan thuế thì cũng có trách nhiệm kiểm tra giám sát và đôn đốc những khoản kê khai phải nộp.
Và nợ thuế theo nghĩa vụ với ngân sách nhà nước.
Nhiều doanh nghiệp xăng dầu thời gian vừa rồi bị bêu tên do nợ thuế như công ty Xuyên Việt Oi.
Với số tiền nợ gần 1.530 tỷ đồng, chiếm gần 20% số thuế bị nợ tại Cục Thuế Tp Hcm.
Riêng số thuế bảo vệ môi trường lên tới gần 1.250 tỷ đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải thủy bộ Hải Hà nợ 1.780 tỷ đồng.
Công ty cổ phần thương mại đầu tư dầu khí Nam Sông Hậu nợ hơn 1.000 tỷ đồng.
Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Thuế thừa nhận việc thu hồi nợ thuế gặp khó khăn.
Vì cơ quan thuế không nắm được dòng tiền của doanh nghiệp.
Với các đơn vị này thì các cơ quan thuế cũng đã thực hiện các biện pháp đôn đốc và cưỡng chế nợ thuế.
Ngoài ra thì có áp dụng các biện pháp cưỡng chế khác tùy theo quy định của pháp luật.

Trước đó, Thanh tra Chính phủ đã chỉ ra một số vi phạm liên quan đến kê khai, nộp thuế bảo vệ môi trường.
Lý do cơ quan thuế thực hiện chưa đầy đủ, chưa đúng quy định, thiếu kiểm tra giám sát.
Dẫn đến nhiều thương nhân đầu mối xăng dầu nợ thuế bảo vệ môi trường hàng nghìn tỷ.
Hiện Thanh tra Chính phủ chuyển 3 hồ sơ tới Bộ Công.

Hành vi vi phạm pháp luật trong kê khai, nộp thuế bảo vệ môi trường.
Và việc sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu, quỹ BOG tại công ty cổ phần tập đoàn Thiên Minh Đức.
Hành vi vi phạm pháp luật trong việc kê khai, nộp thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu tại công ty Xuyên Việt Oi.
Hành vi vi phạm trong việc kê khai nộp thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu.
Và sử dụng quỹ BOG sai mục đích tại công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Thủy Hải.